Năm 2016 là năm Việt Nam gặp rất nhiều sự cố về an toàn thông tin mạng.
Điển hình là việc hacker tấn công hệ thống của Vietnam Airlines cùng một loạt các cuộc tấn công khác nhằm vào cá nhân người dùng Internet.
Vậy cần phải làm gì để có thể đảm bảo được an toàn thông tin trên môi trường mạng là vấn đề được rất nhiều tổ chức cá nhân quan tâm.
Theo thống kê của Trung tâm ứng cứu khẩn cấp máy tính Việt Nam, đã có 134.375 sự cố tấn công mạng tại Việt Nam trong năm 2000.
Có thể thấy, năm 2016 là năm đáng báo động về tình hình an ninh mạng tại Việt Nam. Cái này nó là cái xu hướng chung thôi. Thì qua nhiều năm các cái vấn đề về tấn công mạng ở Việt Nam.
Thì càng ngày càng trở nên phức tạp và ngoài các cái vụ việc mà chúng ta thấy nổi cộm trên báo chí thì cũng có rất nhiều các vụ việc mà chúng ta không thấy xuất hiện ở các cái nguồn thông tin đại chúng. Thế thì tuy nhiên rằng là do cái tính chất phức tạp của các cuộc tấn công này ngày càng cao, cho nên càng ngày chúng ta sẽ thấy càng nhiều các cái tổ chức quan trọng.
Mà bị tấn công bởi các đối tượng tin tặc với các mục đích xấu.
Trong thời đại bùng nổ của Internet, việc bảo đảm an toàn thông tin trong không gian mạng luôn là yếu tố hàng đầu.
Được các doanh nghiệp, tổ chức, cá nhân quan tâm.
Chính vì vậy, tại buổi hội thảo an ninh mạng Israel vừa diễn ra chiều ngày 21 tháng 3 tại Hà Nội do Hiệp hội An toàn Thông tin Việt Nam tổ chức.
Các doanh nghiệp công nghệ Israel đã chia sẻ những kinh nghiệm, những giải pháp về việc bảo đảm an toàn thông tin khi sử dụng mạng Internet.
Cho các doanh nghiệp, tổ chức của Việt Nam.
Qua đó, Việt Nam cũng đã rút ra được rất nhiều bài học qua các chia sẻ của nước bạn.
Tôi nghĩ rằng là chúng ta học hỏi đầu tiên ở các cái doanh nghiệp Israel ấy, là họ biến cái yếu điểm, cái bất lợi của mình thành ra là cái lợi điểm của mình.
Tức là Israel ấy, thì cũng do những cái đặc điểm về xã hội, về lịch sử, về chính trị, cho nên là họ là một trong quốc gia chịu nhiều tấn công mạng nhất trên thế giới.
Và chính vì đó thì họ học hỏi được rất nhiều từ những cái việc chính mình bị tấn công.
Và từ đó bằng cái việc gọi là sáng tạo của mình thì các công ty Israel trở thành những công ty hàng đầu về an ninh mạng.
Họ biết được cách bảo vệ hệ thống của mình trước những cuộc tấn công phức tạp ấy như thế nào.
Thế thì chính chúng ta là.
Cái có lẽ cái lớn nhất mà chúng ta, các doanh nghiệp Việt Nam có thể học hỏi được từ các doanh nghiệp Israel trong vấn đề này chính là cái tinh thần đó.
Công nghệ thông tin ngày càng phát triển thì những lỗ hổng bảo mật có xu hướng thay đổi liên tục.
Việc cần thiết để an toàn thông tin là nâng cao được nhận thức của chính bản thân người sử dụng internet.
Các doanh nghiệp cũng cần cập nhật và học hỏi bạn bè thế giới để có thể tự bảo vệ mình trước những nguy cơ tấn công mạng.